Còn tại Trung Quốc, sau 8 ngày phong tỏa vì Covid-19, hàng nghìn người Tây An đã bày tỏ bất bình.
Vì nguồn lương thực đang cạn kiệt, trong khi họ không thể mua được thức ăn.
Thành phố Tây An ở vùng Tây Bắc Trung Quốc đang ở ngày thứ 8 của đợt phong tỏa nhằm ngăn chặn Covid-19 lây lan.
Ba triệu dân tại Tây An không được phép ra khỏi nhà và tất cả các hoạt động bên ngoài bị cấm.
Kể cả việc mua bán nhu yếu phẩm.
Vì vậy, nhiều hộ gia đình đã cạn kiệt lương thực.
Hàng ngàn người Tây An đã bày tỏ bất bình trên mạng xã hội Weibo.
Họ cho biết rau và các loại thực phẩm khác đều đang cạn dần và họ không thể mua được thực phẩm.
Chuyện này càng ngày càng nực cười.
Tôi chưa bao giờ tưởng tượng được sẽ có ngày mình phải mất ngủ vì không có cái ăn.
Một tài khoản Weibo tên Skinny cho biết.
Hôm ngày 29 tháng 12, Cục Phó Cục Thương mại thành phố Tây An Chen Yanfeng giải thích nguyên nhân chính.
Của tình trạng thiếu thực phẩm là do thiếu nhân công giao hàng.
Chính quyền thành phố Tây An cũng hứa hẹn sẽ nỗ lực để đảm bảo nguồn cung cấp nhu yếu phẩm.
Ông He Wenhua, quan chức cấp cao của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC.
Cho biết làn sóng dịch ở Tây An vẫn đang trong giai đoạn bùng phát mạnh.
Vì nguy cơ Covid-19 lây lan vẫn còn rất cao, thành phố cần tăng cường hơn nữa các biện pháp hạn chế chống dịch.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại